Trong khuôn khổ chuyến thăm hữu nghị chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, sáng nay, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã đến thăm và nói chuyện với cán bộ nhân viên đại sứ quán và cộng đồng người Việt Nam tại Lào.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chúc mừng, biểu dương cán bộ nhân viên đại sứ quán, các nhà doanh nghiệp, các cháu học sinh, bà con Việt kiều đã làm tốt phận sự chức trách của mình, góp phần vun đắp quan hệ hữu nghị thân thiết Việt Nam Lào.
Đại sứ quán Việt Nam tại Lào là một trong những đại sứ quán lớn của Việt Nam trên thế giới, cả về quy mô, lực lượng và vị thế. Do Lào có vai trò, vị trí đặc biệt đối với an ninh và phát triển của Việt Nam, nhiệm vụ đặt ra đối với đại sứ quán là hết sức quan trọng, nặng nề nhưng cũng rất vẻ vang.
Chiều ngày 25 tháng 2, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng rời thủ đô Viêng Chăn, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm hữu nghị chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, tiếp tục lên đường đi thăm cấp nhà nước Vương quốc Campuchia.